F cần hạn chế ra khỏi phòng cách ly, còn không được ra khỏi nhà.
F cần có không gian cách ly riêng, thông thoáng, mở cửa sổ và không sử dụng máy lạnh trung tâm.
Đây là yêu cầu trong hướng dẫn mới nhất vừa được Bộ Y tế ban hành vào ngày 14 tháng 3 về quản lý F0 tại nhà.
Hướng dẫn mới cũng quy định những F đã được cơ sở y tế điều trị mà chưa đạt tiêu chuẩn khỏi.
Nhưng đạt tiêu chuẩn quản lý tại nhà thì được chuyển về nhà tiếp tục chăm sóc.
Trước nhiều cách hiểu khác nhau về nội dung người mắc COVID-19 cần hạn chế ra khỏi nơi cách ly.
Khi phải ra khỏi nơi cách ly thì phải mang khẩu trang, giữ khoảng cách với những người khác.
Quy định trong hướng dẫn quản lý tại nhà đối với người mắc COVID-19 do Bộ Y tế ban hành vào ngày 14 tháng 3.
Bộ Y tế thông tin cho biết nơi cách ly ở đây là trong căn nhà, không có chuyện F0 được ra khỏi nhà, ra ngoài đường.